Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đang tạm giữ hình sự Nguyễn Văn Nam, 24 tuổi.
Trú ở xã Nghĩa Lộ, huyện Cát Hải, Hải Phòng, để điều tra vụ cướp ngân hàng Vietcombank.
Ở đường Đình Vũ, phường Đông Hải 2, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Theo lời khai của nam thanh niên này, sau khi cấp 3 tỷ đồng của ngân hàng.
Anh ta dùng 700 triệu để mua một chiếc mô tô phân khối lớn tại một showroom ở quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Theo dõi vụ việc, luật sư Hoàng Tùng, trưởng văn phòng luật sư Trung Hòa nhận định.
Với số tiền cướp lên đến 3 tỷ đồng, Nguyễn Văn Nam có thể phải đối mặt với khung hình phạt.
Từ 18 đến 20 năm tù hoặc tù chung thân, theo quy định tại Điều 168 Bộ Luật Hình sự năm 2015 về tội cướp tài sản.
Đối với chiếc mô tô trị giá 700 triệu đồng mà Nam dùng tiền cướp để mua.
Luật sư cho hay đây là tài sản do Nam phạm tội mà có. Vì vậy, chiếc xe cùng số tiền còn lại sẽ bị tịch thu.
Trưởng văn phòng luật sư Trung Hòa trích dẫn khoản 1 điều 1 Thông tư liên tịch số tháng 9 năm 2000.
Hướng dẫn áp dụng quy định về tội chứa chấp hoặc tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có và tội rửa tiền.
Theo đó, tài sản phạm tội mà có là tài sản do người phạm tội có được từ việc trực tiếp thực hiện hành vi phạm tội.
Hoặc từ việc mua bán, đổi trác bằng tài sản phạm tội.
Như vậy, chiếc mô tô mà Nam sở hữu là từ số tiền mà anh ta cướp ngân hàng.
Vì vậy, luật sư Tùng cho biết chiếc xe sẽ bị tịch thu, kê biên và bán đấu giá để hoàn trả tiền cho ngân hàng.
Cùng với số tiền mà tội phạm đã sử dụng cho các việc khác bị cơ quan công an truy thu.
Bên cạnh đó, Điều 186 Bộ Luật Hình sự về tội cướp tài sản có quy định về hình phạt bổ sung.
Là người phạm tội có thể bị phạt tiền từ 10 đến 100 triệu đồng, luật sư cho hay.
Theo lời khai của nam thanh niên 24 tuổi, trước khi gây án, anh ta có qua lại với một người bạn tên NMH.
Sau khi cướp ngân hàng, Nam cũng hẹn người bạn này đón trở về nhà rồi đi Vĩnh Phúc thuê nhà nghỉ.
Với tình tiết này, luật sư Trần Xuân Tiền, trưởng văn phòng luật sư đồng đội.
Nhận định cơ quan điều tra sẽ cần thu thập lời khai, chứng cứ để tránh bỏ lọt tội phạm.
Cần xác định việc Hát có biết chuyện Nam sẽ thực hiện hành vi cướp ngân hàng hay không.
Để xác định yếu tố đồng phạm trong vụ việc này, luật sư Tiền nói.
Theo phân tích của luật sư, nếu Hát biết mà vẫn đồng ý chở nghi phạm đến ngân hàng để cướp.
Thì Hát có thể bị truy tố về tội cướp tài sản với vai trò là người giúp sức.
Tùy vào tính chất và mức độ tham gia phạm tội, đồng phạm sẽ nhận hình phạt tương ứng.
Còn trường hợp Hát không biết kế hoạch phạm tội của bạn mình thì sẽ không phải chịu trách nhiệm hình sự.
Một tình tiết khác mà luật sư Tiền nhắc đến là khẩu súng mà Nam sử dụng để đe dọa.
Uy hiếp bảo vệ nhân viên ngân hàng.
Theo luật sư, cơ quan điều tra sẽ làm rõ hung khí trên có phải là vũ khí quân dụng hay không.
Hoặc có tính năng tác dụng tương tự như vũ khí quân dụng hay không.
Để xem xét về hành vi tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Nếu xác định đó là vũ khí quân dụng hoặc tính năng tác dụng tương tự vũ khí quân dụng.
Thì Nam sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Theo quy định Điều 304 Bộ Luật Hình sự năm 2015 với mức phạt tù từ 1 đến 7 năm.
Theo thông tin từ Công an thành phố Hải Phòng, vào khoảng 15 h 8 phút ngày 7 tháng 1.
Một nam thanh niên đeo khẩu trang, đội mũ lưỡi chai, mặc áo khoác đen, quần dài màu đen.
Đi giày vải màu trắng xuống từ xe taxi hãng Mai Linh vào trong phòng giao dịch Đình Vũ Vietcombank Hải Phòng.
Thuộc tòa Đình Vũ Plaza ngồi chờ.
Đến 15 giờ 26 phút, nam thanh niên tới quầy giao dịch cầm ra một vật đen dạng súng ngắn từ trong người ra.
Đe dọa bảo vệ và nhân viên ngân hàng, cướp đi số tiền khoảng 3,5 tỷ đồng.
Theo báo cáo của phòng giao dịch Đình Vũ, chi nhánh ngân hàng Vietcombank Hải Phòng cho vào ba lô màu đen.
Quá trình đe dọa nhân viên và nhận tiền, đối tượng gây ra một tiếng nổ để uy hiếp, hối thúc nhân viên đưa tiếp tiền.
Sau khi cướp được tiền, đối tượng đi ra ngoài cửa tòa nhà, dùng súng đe dọa anh NTH.
Trú tại 48 Tôn Đản, Phan Bội Châu, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng, là chủ xe ô tô mang biển kiểm soát 15A15XXX.
Yêu cầu trở đi nhưng anh Hát từ chối.
Ngay sau đó, đối tượng tiếp tục đe dọa anh PVH ở xã An Tiến, huyện An Lão, thành phố Hải Phòng là bảo vệ của ngân hàng.
Lấy chiếc xe máy Honda mang biển kiểm soát Futurer 15D1 22XXX bỏ chạy về hướng cầu Tân Vũ, Lạch Huyện, huyện Cát Hải.
Đến cầu vượt đường cao tốc, đoạn đang thi công thì đối tượng bỏ xe máy để lại trên cầu và tẩu thoát.
Ngay sau khi xảy ra vụ án, Công an thành phố Hải Phòng đã báo cáo lãnh đạo Bộ Công an và đề nghị Cục Cảnh sát Hình sự.
Viện Kỹ thuật Hình sự, Bộ Công an phối hợp hướng dẫn chỉ đạo nghiệp vụ các lực lượng công an thành phố Hải Phòng tập trung làm rõ và truy bắt đối tượng.
Từ công tác khám nghiệm hiện trường, thu thập các dữ liệu điện tử, lời khai nhân chứng kết hợp với các biện pháp nghiệp vụ để giả soát đối tượng.
Truy vết hướng đến và rời khỏi hiện trường của đối tượng, các lực lượng đấu tranh đã xác định đối tượng nghi gây ra vụ án trên là Nguyễn Văn Nam.
Sinh năm 1998, trú tại thôn Minh Hồng, xã Nghĩa Lộ, huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng.
Lần theo dấu vết đối tượng, đến trưa ngày 9 tháng 1, các lực lượng tham gia đấu tranh đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Nam.
Tại nhà nghỉ Bắc Sơn thuộc tổ dân phố 3, phường Bắc Sơn, thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Bước đầu, Nguyễn Văn Nam khai nhận làm nghề xăm hình nghệ thuật, di chuyển ở nhiều tỉnh, thành phố khu vực phía Bắc.
Tập trung ở Quảng Ninh và Vĩnh Phúc. Trong thời gian dịch bệnh COVID-19, vì không có việc làm, không có tiền tiêu xài.
Nam đã nảy sinh ý định mua súng và một số công cụ khác để cướp tiền tại ngân hàng.